Trong tháng 5 với nhiều sự kiện lịch sử ý nghĩa, Cục Truyền thông Công an Nhân dân sẽ tổ chức một chương trình nghệ thuật đặc biệt mang tên.
Nhớ mãi ơn người Hồ Chí Minh.
Chương trình sẽ được truyền hình trực tiếp đúng vào ngày 19 tháng 5, kỷ niệm 133 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tháng 5 năm 1890, 19 tháng 5 năm 2023 và 76 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh về an toàn khu Định Hóa.
Đoàn công tác của Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã có cuộc khảo sát thực địa tại khu di tích lịch sử An toàn khu Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên. Đoàn.
Công tác của Cục Truyền thông Công an Nhân dân và Nhà hát Tuổi Trẻ đã có chuyến khảo sát một số địa điểm sẽ diễn ra các hoạt động chính tại Thái Nguyên.
Muốn là lấy cái Cái đồi. Góc đồi.

Họ muốn là trang trí đèn trên đấy để người ta lấy ánh sáng.
Để người ta tạo ra cái hình ảnh cho nó sinh động.
Địa điểm tổ chức, công tác bảo vệ an ninh trật tự, hậu cần kỹ thuật, bố cục sân khấu và các yếu tố nghệ thuật bảo đảm sự thành công của chương trình nghệ thuật đặc biệt.
Nhớ mãi ơn người Hồ Chí Minh.
Chuyến khảo sát thì cũng đã đạt được cái kết quả như là cái.

Chọn được địa điểm với công an Thái Nguyên đấy là cái vấn đề bảo vệ an ninh cho từ cái ngày mà chúng tôi bắt đầu thi công sân khấu.
Có lẽ là các cái công việc mà phối hợp thì cũng đã được bàn bạc kỹ lưỡng và có những cái kế hoạch cụ thể để triển khai.
Sở Văn hóa, Thể thao và Du lịch của tỉnh Thái Nguyên cũng rất là nhiệt tình trong cái việc là cấp giấy phép rồi là hỗ trợ truyền thông đối với chúng tôi trong cái chương trình này.
Chương trình nghệ thuật Nhớ mãi ơn người Hồ Chí Minh.
Được truyền hình trực tiếp vào lúc 20.
Giờ ngày 19 tháng 5 trên kênh ANTV, app ANTV Go và trên đài truyền hình một số tỉnh miền núi phía Bắc.
Mọi thông tin về chương trình sẽ được ANTV kết nối liên tục cập nhật. Mời quý vị chú ý đón xem.